Vừa chống nóng lại vừa đỡ đau ví, chúng tôi sẽ có một vài gợi ý dành cho quý vị và các bạn. Vâng, quý vị cũng biết là trời càng nóng thì sự chênh lệch nhiệt độ trong và ngoài phòng càng cao thì tiêu thụ điện của điều hòa càng cao.
Vì vậy mà hãy sử dụng quạt kết hợp khi bật điều hòa đặt ở mức là 26 cho tới 27 độ C trở lên, vừa đảm bảo đủ mát và vừa đỡ tốn điện.
Vâng, và quý vị cũng đừng quên là thường xuyên vệ sinh điều hòa và các thiết bị làm mát, sử dụng điện theo đúng phương châm 4 đúng.
Đó là đúng lúc, đúng chỗ, đúng cách và đúng nhu cầu và không sử dụng cùng lúc nhiều thiết bị điện có hiệu suất cao trong giờ cao điểm của hệ thống điện.
Vâng, đợt nắng nóng cao điểm này thì ở miền Bắc sẽ còn kéo dài thêm khoảng từ 2 đến 3 ngày nữa.
Ở miền Trung thì sau đó 2 ngày và vẫn còn những đợt nắng nóng đỉnh điểm nữa trong suốt mùa hè.
Hy vọng quý vị sẽ không quá khó chịu vì nóng hoặc là vì hóa đơn tiền điện tăng cao.
Vâng, và thưa quý vị và các bạn, nắng nóng kéo dài trên cả nước trong thời gian vừa qua thì cũng đã gây nên tình trạng cháy rừng.
Trọng tâm là ở khu vực miền Trung như là các tỉnh Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Nam hay Thừa Thiên Huế.
Đã gây ra thiệt hại đáng kể về rừng, môi trường và ảnh hưởng đến đời sống của người dân trên địa bàn.
Nhiều khu rừng thì đang ở cấp cảnh báo cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Nguy cơ tiếp tục xảy ra cháy rừng là rất cao, gây thiệt hại lớn về rừng, môi trường.
Ảnh hưởng đến tính mạng, tài sản, đời sống của người dân.
Do vậy, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã ký công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Tăng cường các biện pháp cấp bách để phòng cháy chữa cháy rừng.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp.
Và các cơ quan chức năng thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát về phòng cháy chữa cháy rừng.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm, thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ.
Phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ trong suốt mùa khô.
Phải có phương án và sẵn sàng thực hiện sơ tán dân khi cần thiết.
Chủ động di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Tăng cường tuyên truyền giáo dục nâng cao ý thức trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Điều tra làm rõ nguyên nhân đối tượng vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và xử lý trách nhiệm quản lý của người đứng đầu khi để xảy ra cháy rừng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các bộ ngành.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường chỉ đạo.
Kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy rừng tại các địa phương.
Phối hợp với Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, các địa phương.
Ra soát, xây dựng kế hoạch, bố trí kinh phí cho công tác bảo vệ rừng.
Và phòng cháy chữa cháy rừng năm 2021 và các năm tiếp theo nhằm nâng cao chất lượng.
Hiệu quả phòng cháy chữa cháy rừng, giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại.
Do các vụ cháy rừng.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các cơ quan liên quan đảm bảo an toàn tuyệt đối của hệ thống điện quốc gia.
Không để xảy ra sự cố về hệ thống truyền tải, cung cấp điện phục vụ sản xuất.
Và đời sống của người dân.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo chuẩn bị các phương án lực lượng, phương tiện.
Tham gia phòng chống cháy rừng, sẵn sàng ứng cứu các tình huống khẩn cấp.
Về cháy rừng khi có yêu cầu.
Bộ Tài nguyên và Môi trường kịp thời dự báo và cung cấp thông tin về thời tiết.
Và các hiện tượng thời tiết cực đoan đến người dân và các cơ quan liên quan.
Phục vụ công tác phòng chống cháy rừng.
Các cơ quan thông tấn báo chí có trách nhiệm thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Về phòng cháy chữa cháy rừng, kịp thời đưa thông tin về cảnh báo.
Và dự báo cháy rừng trong thời kỳ cao điểm.
Các bộ ngành trung ương, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh và các cơ quan liên quan.
Thường xuyên theo dõi thông tin cảnh báo cháy rừng trên hệ thống thông tin.
Cảnh báo cháy sớm của Cục Kiểm lâm tại địa chỉ website kiểmlâm org vn.
Thông tin ngay khi cháy rừng xảy ra về Cục Kiểm lâm theo số điện thoại.
Để phối hợp chỉ đạo và huy động lực lượng chữa cháy rừng trong trường hợp cần thiết.
Chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn thông báo trúng thưởng trên các trang mạng xã hội.
Hai đối tượng gồm Đinh Trí Hiếu và Trương Thị Tịnh Tâm.
Đều trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Công an thu giữ 3 điện thoại di động, 2 thẻ ATM.
Một bộ máy vi tính và nhiều tài liệu khác.
Do nợ nần nhiều nên các đối tượng đã vào các tài khoản của người sử dụng.
Thông báo họ trúng thưởng và yêu cầu bị hại chuyển tiền nộp thuế khấu trừ gia cảnh.
Có trị giá 10% của tổng số tiền thưởng thì mới được nhận thưởng.
Sau khi các bị hại chuyển tiền đặt cọc vào tài khoản.
Thì xóa hết dấu vết và chặn liên lạc với các bị hại.
Bằng thủ đoạn này, từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt.
Hai đối tượng đã gây ra hàng chục vụ lừa đảo trên toàn quốc.
Với tổng số tiền trên 400 triệu đồng.
Công an huyện Như Xuân đang mở rộng điều tra.
Và yêu cầu các bị hại của vụ án đến công an huyện Như Xuân.
Gặp điều tra viên Nguyễn Khánh Toàn.
số điện thoại chín trăm tám mươi hai tám trăm bốn mươi bốn năm trăm chín mươi chín để được giải quyết
844 599 để được giải quyết. Đồng loạt đột kích bắt quả tang hai tụ điểm trên địa bàn huyện Dương Minh Châu của tỉnh Tây Ninh, các đối tượng.
Các lực lượng phối hợp với công an tỉnh Tây Ninh gồm công an huyện Dương Minh Châu.
Đã bắt giữ 61 đối tượng đang tổ chức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Cụ thể tại nhà đối tượng Nguyễn Trung Hiếu.
Tổ công tác đã bắt quả tang 36 người đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tụ điểm này do Hiếu cùng với Võ Bình Thuận cùng chú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Hiếu và Thuận còn thuê ba đối tượng khác làm nhiệm vụ cảnh giới.
Lực lượng công an cũng đã quả tang 25 người đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Do Nguyễn Phúc Hậu, Nguyễn Thị Hồng Nhung và Đặng Thanh Sang đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Tang vật thu giữ tại hai tụ điểm trên gồm gần 600 triệu đồng và nhiều vật dụng khác.
Thưa quý vị, các trận đấu Euro, Copa America và vòng loại World Cup.
Vẫn thu hút đông đảo người hâm mộ trái bóng tròn.
Và đây cũng chính là thời điểm mà các đối tượng lợi dụng phạm tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá.
Liên tiếp các đường dây cá độ tại Tây Ninh, Ninh Thuận, Đắk Lắk, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã bị bóc gỡ.
Vâng, tiếp tục đấu tranh với loại tội phạm này thì lực lượng công an trên cả nước.
Đã thực hiện nhiều kế hoạch tăng cường chủ động phòng ngừa, đấu tranh.
Xử lý nhiều đường dây tội phạm đánh bạc, tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Ba đối tượng đang say mê cá độ bóng đá tại quán cà phê gạch tại Tây Ninh.
Đã bị bắt giữ với số tiền cá cược lên đến 250 triệu đồng.
Tại Ninh Thuận, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh cũng đã triệt xóa đường dây đánh bạc.
dưới hình thức ghi số đề và cá độ bóng đá với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tại Đắk Lắk, một đường dây cá độ bóng đá với giao dịch một tuần trên 14 tỷ đồng với hàng.
Đối tượng cũng đã bị bắt giữ xử lý. Phương thức giao dịch của chúng tôi.
Khi kết thúc ngày hôm sau thì thắng thua gì thì hai bên liên lạc điện thoại với nhau và trả tiền mặt cho nhau. Em cộng tính trên từng khách, em chốt với cả giá tiền thanh toán. Khi mùa Euro, Copa America và vòng loại World Cup trong năm 2021 diễn ra.
Cũng là lúc đối tượng lợi dụng tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều đường dây cá độ tại Tây Ninh, Ninh Thuận và Đắk Lắc.
Hà Nội và cả thành phố Hồ Chí Minh.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Nhất là chúng lợi dụng không gian mạng để hoạt động với quy mô lớn.
Cả về số người tham gia và số lượng tiền dùng để đánh bạc.
Đối tượng chính đã lấy một trang mạng cấp độ master.
Về rồi chia ra thành các trang tổng.
Rồi phân ra là nhiều trang máy để đánh bạc cá độ.
Với các con bạc.
Người dân cần nhận thức là tất cả các hành vi cá độ bóng đá.
Bằng ăn thua bằng tiền đều đang bị pháp luật nghiêm cấm.
Lấy chủ động phòng ngừa là chính.
Tại nhiều tỉnh thành phố, lực lượng công an đã xây dựng nhiều kế hoạch.
Để tuyên truyền đến người dân không tham gia cá độ bóng đá.
Đồng thời phát động phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Tổ dân phố tự quản nói không với tệ nạn cá độ.
Đã có chủ động để nắm tình hình điều tra cơ bản.
Nắm tình hình và đang giả dựng các đối tượng.
Một là thứ nhất là chúng tôi cũng phải có hỏi răn đe.
Để không thực hiện hành vi đấy.
Thứ hai là cũng nhắm tới những đối tượng mà có thể có điều kiện.
có điều kiện thực hiện bản tội
Để chúng tôi có thể dàn dựng.
Để chúng tôi thể xử bắt triệt phá trong giai đoạn này.
Giải pháp thì chúng tôi vẫn tập trung vào cái việc.
Ngoài cái việc tuyên truyền.
Tăng cường tập trung thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi cũng cái giải pháp cơ bản là cũng phải.
Tập trung phát động phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt là xây dựng.
các biện pháp nghiệp vụ
Các giải bóng đá Euro, Copa America.
và vòng loại World Cup.
Trong năm 2021.
Vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Là những yếu tố điều kiện thuận lợi.
Để các đối tượng lợi dụng tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ.

Tiếp tục hoạt động.
Vậy nên lực lượng công an trên toàn quốc.
Vẫn tăng cường công tác nghiệp vụ.
Quản lý đối tượng địa bàn.
Phát hiện, đấu tranh xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
tiếp nối chương trình an ninh ngày mười sáng nay
Mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Thế Cương.
Xin mời anh Thế Cương.
Xin cảm ơn chị Nam Hà.
Xin được mở đầu một điểm báo sáng ngày hôm nay.
Bằng một bài viết trên báo Công an Nhân dân.
Trong mục chống diễn biến hòa bình.
Với tựa đề.
Làm rõ thủ đoạn với mực hình ảnh của người công an.
Giúp dân trong đại dịch Covid 19.
Những chiến sĩ công an dầm mình giữa nắng nóng.
Để hỗ trợ người dân thu hoạch vụ mùa.
Những chiến sĩ với bộ quân phục ướt sũng mồ hôi.
Trên đồng ruộng để giúp dân gặt lúa.
Hay bữa cơm vội vàng, bát mì tôm đạm bạc.
Ăn tại chốt trực.
Đó là những hình ảnh bình dị.
Chân thực được người dân báo chí đăng tải.
Nay trở thành chủ đề để đối tượng phản động.
Chống đối chính trị xuyên tạc, công kích, cho rằng đó là diễn kịch, làm màu. Đáng tiếc thay.
Một số bài viết sai sự thật về lực lượng công an.
Đăng tải lên mạng xã hội lại có một số.
Người hùa theo bình luận, chia sẻ.
Với những ngôn từ phản cảm.
Gây hiệu ứng xấu trên mạng xã hội trong thời gian qua.
Thực tế song hành với.
Các lực lượng chống dịch được Đảng, Nhà nước.
Giao nhiệm vụ, lực lượng công an nhân dân.
Luôn đồng hành là lực lượng xung kích.
Tuyến đầu trên mặt trận chống dịch bệnh.
Với những luận điệu trên lật ngược.
Lại vấn đề, thử hỏi những người đang.
Xuyên tạc, vu khống, bôi nhọ lực lượng công an.
Họ đã làm gì để hỗ trợ?
Cho nhân dân vùng dịch, cho đất nước.
Khống chế dịch bệnh hay chưa.
Còn trên báo Lao Động.
Trong mục sự kiện bình luận.
Có bài viết với nhan đề.
Như một lời chia tay với tấm bìa hộ khẩu.
Đã có những thông tin rõ ràng.
Về việc cuốn hộ khẩu bị xóa bỏ.
Khi luật cư trú sửa đổi bắt đầu có hiệu lực.
Từ ngày hôm qua.
Theo đó, tấm bìa hộ khẩu đã hoàn tất.
Nhiệm vụ của nó khó có thể nói hết.
Những kỷ niệm vui buồn của người dân.
Trong hành trình.
Hơn nửa thế kỷ cùng tấm bia này.
Gắn liền với hai từ bao cấp.
Thế là từ nay không còn những thủ tục.
Bắt buộc phải dùng hộ khẩu.
Để chứng minh sự tồn tại của một công dân.
Ngay cả mua chiếc xe máy, chiếc ô tô.
Cũng đòi hộ khẩu.
Chúng ta đã thay đổi dứt khoát, quyết liệt.
Để đến ngày đoạn tuyệt với hệ thống quản lý thủ công.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư chính thức vận hành.
Chỉ một click là thông tin của công dân.
Được cung cấp đầy đủ, nhanh chóng, chính xác và tiết kiệm. Một ý nghĩa.
Đã giảm bớt đi nhiều thủ tục liên quan đến hộ khẩu, dần dần sẽ tiến tới số hóa nhiều thủ tục khác.
Hạn chế tối đa hạch sách, nhũng nhiễu, vòi vĩnh.
Cũng về vấn đề này.
Trên báo Lao Động thông tin quy định.
Của luật cư trú.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Người có chỗ ở hợp pháp cho thuê mượn.
Ở nhờ được đăng ký thường trú.
Hộ khẩu nếu được chủ sở hữu.
Chỗ ở hợp pháp đồng ý đăng ký thường trú.
Vào cùng hộ gia đình đó.
Theo thông tin thì công dân ngoại tỉnh.
Đến các thành phố lớn.
Để làm việc sẽ có cơ hội.
Được đăng ký hộ khẩu thường trú.
Thay vì phải đăng ký tạm trú.
Thông tin này được nhiều công dân vui mừng đón nhận.
Bởi gia đình con cái họ không còn phải.
Cảnh tạm cư, học trái tuyến.
Qua khảo sát thì nhiều công nhân lâu nay.
Đến khu công nghiệp làm việc và thuê trọ.
Chỉ đăng ký tạm trú.
Cho dù họ đã lập gia đình, có ý định ở trọ lâu dài.
Nhưng các thủ tục hành chính đăng ký thường trú.
Không mở ra cơ hội cho công nhân.
Không chỉ công nhân, chủ nhà trọ.
Cũng tỏ ra phấn khởi khi biết thông tin nới lỏng quy định về nhập hộ khẩu cho người.
Tạm trú. Thưa quý vị, báo Kinh tế và Đô thị.
Số ra sáng ngày hôm nay thông tin.
Từ ngày 1 tháng 7 thì các phường.
Tại 12 quận và thị xã Sơn Tây của Hà Nội.
Bắt đầu triển khai thí điểm mô hình.
Chính quyền đô thị với nhiều quy định mới.
Theo đó, mô hình chính quyền đô thị.
Tiếp tục đẩy mạnh phân cấp phân quyền.
Phù hợp với đặc thù đô thị.
Với sự đón nhận của người dân, chính quyền đô thị.
Được tin tưởng sẽ tinh gọn nhanh hơn.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Thông suốt hơn trong chỉ đạo điều hành.
Từ thành phố cũng như tại phường.
Của Hà Nội với sự chuẩn bị sẵn sàng.
Việc triển khai thí điểm mô hình.
Chính quyền đô thị được kỳ vọng sẽ đảm bảo.
Được các mục đích quan trọng, đó là phục vụ.
Người dân đô thị tốt hơn, nhanh hơn, thông suốt hơn.
Hiệu lực quản lý và điều hành xã hội.
Của chính quyền thống nhất hơn, giảm bớt.
Các tầng nấc trung gian sớm giải quyết.
Dứt điểm những vấn đề phát sinh trong quản lý đô thị.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng cập nhật.
Các thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin sáng phương Nam cùng với.
Biên tập viên Kim Thảo.
Xin được cảm ơn biên tập viên Thế Cương.
Và Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với.
Bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Và tin vui đầu tiên của sáng ngày hôm nay.
Đó là sau một thời gian dài điều trị.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, chiến sĩ công an.
Ở Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, người mắc Covid-19.
Và diễn tiến nặng phải đặt ECMO.
tức là bệnh nhân tám chín trăm bốn mươi bốn đã hồi phục
8.944 đã hồi phục.
Đến nay, sức khỏe của tôi đã được hồi phục.
Sau 23 ngày điều trị tích cực.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy đến nay bệnh nhân.
Đã hồi phục, cai ecmo, cai máy thở.
Và đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một.
Với SARS-CoV-2 vào ngày 30 tháng 6.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, người bệnh chia sẻ.
Lời cảm ơn đến lãnh đạo thành ủy.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Bộ Công an.
Công an tp hcm và các ban ngành đoàn thể.
Về sự quan tâm trong những ngày anh nằm viện.
Trước đó, bệnh nhân là chiến sĩ thuộc.
Công an phường Phú Trung, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 6 tháng 6 anh bị sốt khó thở.
Nên đi khám và được xét nghiệm sàng lọc.
Kết quả dương tính với sars cov hai.
Bệnh nhân sau đó được chuyển sang bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới tp hcm. Tuy nhiên tình trạng.
Vẫn diễn biến xấu dần, tổn thương phổi tiến triển.
Ngày 8 tháng 6, ekip bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã mang thiết bị sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
tp hcm để tiến hành đặt ecmo.
Vận chuyển an toàn đưa về khu vực cách ly.
Tại khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy.
Để tiếp tục điều trị.
Trước tình hình số ca mắc Covid-19.
Tiếp tục tăng nhanh, năm bệnh viện.
Được thành phố Hồ Chí Minh thành lập từ trước.
Để tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín.
Đã không còn giường trống.
Vì vậy, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục mở rộng trưng dụng.
Và tách công năng nhiều bệnh viện.
Để tránh tình trạng quá tải khối điều trị.
Với quy mô là 10.000 giường.
Sau Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 là đơn vị thứ hai.
Được Sở Y tế tp hcm chỉ định chăm sóc.
Điều trị trẻ nhiễm Covid 19 trên địa bàn.
Chỉ sau một tuần triển khai.
Công suất 60 giường dành cho trẻ em.
Mắc SARS-CoV-2 được Sở Y tế.
Giao cho Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã kín giường.
Tần số rất là cao.
Mỗi ngày khoảng 13 bệnh nhân.
Bao gồm cả người lớn và người lớn.
Và trẻ em.
Tại vì chúng ta biết là.
Một trẻ em đi thường kèm với người lớn.
Nên người lớn nhiều khi cũng mắc bệnh.
Nên cũng tính là một bệnh nhân.
Nên 60 giường.
Cả người lớn và trẻ em.
Thì độ tuổi thì.
Nhỏ đến lớn.
Từ trẻ em thì tính từ 16 tuổi trở xuống.
Nhưng mà từ 5 đến 10 tuổi là.
Cái khu đó nó đặc biệt là.
Nó gần ở khoa nhiễm và nó có.
Cái cổng có lối đi riêng, nó nằm ở một cái góc đó.
Thành ra mình rất là dễ bố trí.
Mình bố trí riêng biệt luôn.
Cổng đi riêng và rào chắn luôn.
Rồi mình chuẩn bị nhân sự.
Một phần nhân sự của khoa nhiễm.
Và một phần nhân sự của các khoa nội khác điều qua.
Thì các cái công tác chuẩn bị.
Rất ráo riết tại mình cũng.
Có một cái sự chuẩn bị từ trước rồi.
cho nên sau đó
Sau khi nhận lệnh một ngày là mình sắp xếp.
Mình nhận bệnh luôn.
Tiếp theo đó, trước sự lây lan nhanh chóng.
Của hàng loạt ca nhiễm, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ngay lập tức triển khai các phương án chuyển đổi công năng.
Cho các cơ sở y tế.
Bệnh viện Trưng Vương là một trong số đó.
Bệnh viện Trưng Vương có chức năng điều trị.
Cho bệnh nhân Covid 19 có bệnh lý đi kèm.
Cần can thiệp chuyên sâu với quy mô.
Giường, trong đó có 100 giường hồi sức.
Sau 10 ngày hoạt động.
Nơi này điều trị cho hơn 500 ca nhiễm.
Có cái quyết định.
Chuyển đổi thành.
Bệnh viện điều trị Covid 19.
Thì các khoa.
Đánh giá lại cái tình hình bệnh nhân.
Ở cái thời điểm đó.
Và còn lại các cái bệnh nhân nặng.
Thì sẽ chuyển các cái bệnh viện.
Đa khoa trong thành phố.
Và với cái sự hỗ trợ rất là nhiệt tình.
Hết sức là khẩn trương.
Của các bệnh viện.
Thì trong ngày 16, 17.
Thì bệnh nhân, tất cả bệnh nhân.
Đều được chuyển tới các bệnh viện đa khoa.
Và bệnh viện đã hoàn toàn.
Trống và có thể tiếp nhận.
bệnh nhân covid mười chín
Cho tới thời điểm này thì bệnh viện có.

Đang nằm điều trị tại bệnh viện.
Có 25 bệnh nhân nặng.
Cần theo dõi sát.
Và trong đó có 5 trường hợp thở máy.
Xâm lấn và hai trường hợp.
Không xâm lấn.
Cho đến ngày 2 tháng 7.
Đã có 8 bệnh viện trên địa bàn tp hcm.
Được trưng dụng để tiếp nhận ca nhiễm covid mười chín.
do số lượng ca nhiễm covid mười chín
Tăng cao mỗi ngày.
Tp hcm tiếp tục thành lập khẩn cấp bệnh viện giải chiến.
Tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín nhẹ.
Không có triệu chứng.
Với hai cơ sở thuộc ký túc xá Đại học Quốc gia.
Thành phố Hồ Chí Minh quy mô 5 giường.
Hiện nay cơ sở 1 đã đi vào hoạt động.
Bệnh viện dã chiến.
Thu dung điều trị Covid 19.
Cơ sở.
Đây là một cái mô hình.
Để tiếp nhận những trường hợp.
Cách ly điều trị.
Thuộc tầng 1.
Của cái tháp 3 tầng.
Thì hiện nay thì số lượng bệnh.
Cũng khá đông.
Và chúng tôi đã tiếp nhận.
Đầy hết tất cả các phòng bệnh.
Và nhìn chung thì.
Tới ngày này mà trong thời gian ngắn thôi.
Nhưng chúng tôi cũng đã đưa vào hoạt động.
Một cách khá là nhịp nhàng.
Và tới giờ thì mọi chuyện đã đi dần.
Và ổn định.
Với mô hình điều trị thấp ba tầng.
Trong đó tầng 1 các bệnh viện dã chiến.
Điều trị ca nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Tầng 2 các bệnh viện chuyển đổi công năng.
Tiếp nhận ca có triệu chứng.
Tầng 3 các bệnh viện chuyên trách hồi sức cấp cứu chuyên sâu.
Đối với trường hợp nặng và nguy kịch.
Theo kịch bản, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng thêm.
Các bệnh viện giã chiến.
Ở nhà thi đấu Phú Thọ, nhà triển lãm quận 7.
Nhà văn hóa các quận.
tùy theo diễn biến tình hình dịch covid mười chín
Với quy mô 10.000 giường.
Tại cuộc họp báo về kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông diễn ra vào tối ngày 1 tháng 7.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Trong ngày mai, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức.
Xét nghiệm nhanh COVID-19.
Cho cán bộ, nhân viên, giáo viên và thí sinh.
Tại các trường gần điểm thi.
Và các thí sinh không tham dự đợt xét nghiệm.
Lấy mẫu tầm soát Covid-19.
Sẽ không được tham dự kỳ thi đợt một.
Và sẽ phải thi vào đợt hai.
Theo thống kê, số thí sinh tại tp hcm.
Thuộc diện F0, F1, F2.
Và 991 thí sinh trong khu vực phong tỏa.
Để đảm bảo an toàn, Sở Giáo dục Đào tạo.
Sẽ phối hợp với Sở Y tế thành phố.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Cho cán bộ, giáo viên, nhân viên và thí sinh.
Tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021, vào ngày 3 tháng 7.
Bằng phương pháp lấy mẫu gộp 10 gộp 15.
Số lượng mẫu là 17.052 cán bộ giáo viên nhân viên.
Và 89.275 thí sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Yêu cầu cán bộ, giáo viên, nhân viên và thí sinh.
Thực hiện đúng nguyên tắc 5K.
Phân chia thời gian cụ thể.
Theo từng phòng thi tại mỗi điểm thi.
Để đảm bảo giãn cách trong quá trình lấy mẫu.
Tránh lây nhiễm chéo.
Điểm nào ủng tắc không đảm bảo khoảng cách.
Thì trưởng điểm thi, thủ trưởng phải chịu trách nhiệm.
Sở Y tế có nhiệm vụ chỉ đạo HCDC.
chịu trách nhiệm chính trong hướng dẫn chuyên môn
Chỉ định lấy mẫu đơn mẫu gột.
Điều phối mẫu thực hiện xét nghiệm.
Đảm bảo cung cấp các vật tư phục vụ cho công tác lấy mẫu.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19.
Đang gia tăng tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Trong đó có Đồng Tháp.
Trường Đại học Y Dược Cần Thơ.
Đã cử 47 cán bộ sinh viên lên đường hỗ trợ.
Tỉnh Đồng Tháp phòng chống dịch Covid-19.
Trong số 47 nhân sự về hỗ trợ Đồng Tháp đợt này.
Đa số là sinh viên đang học năm thứ tư, thứ năm.
Tại Đại học Y Dược Cần Thơ.
Sau khi tiếp nhận, tỉnh Đồng Tháp sẽ phân bổ các sinh viên.
Về các bệnh viện hỗ trợ các y bác sĩ.
Lấy mẫu test nhanh, xét nghiệm và truy vết.
các trường hợp liên quan ca mắc covid mười chín
Tính từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 6.
Tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện 63 trường hợp.
dương tính với sars cov hai.
Địa phương này đã kích hoạt lại bệnh viện giã chiến.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh mong muốn các tình nguyện viên.
Sẽ hết sức hết lòng cùng với ngành y tế địa phương.
Đẩy lùi dịch Covid.
Thưa quý vị, tình trạng phương tiện nhỏ.
Phương tiện thô sơ như xe đạp, xe máy.
Sang đường bất cẩn, tạt đầu các phương tiện cỡ lớn.
Thường để lại những hậu quả rất nặng nề.
Nếu như tài xế ô tô kịp thời phản xạ.
Và phanh gấp thì nguy hiểm cho chính phương tiện này.
Còn nếu không thì đa phần người điều khiển.
Các phương tiện nhỏ hơn sẽ là người chịu thiệt thòi.
Tình huống trong clip sau đây là một ví dụ.
Vâng, đây cũng là một bài học để mà chúng ta cùng nhắc nhở.
những người thân của mình đặc biệt là những người già
Khi đi ra đường để làm sao để đảm bảo an toàn.
Chúng tôi xin được tiếp tục với những thông tin giao thông đáng chú ý khác.
Ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội.
và ngày hôm qua đã đưa ra một bài học
Hành thử nghiệm liên động các đoàn tàu.
Tại đoạn trên cao của tuyến đường sắt đô thị số 3.
Trong ngày thử nghiệm thì đoàn tàu di chuyển từ 9 giờ.
Bắt đầu xuất phát từ depot Nhổn đến ga S8.
Và di chuyển ngược lại.
Theo ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội.
Tính đến hết tháng 6 năm 2021.
Tiến độ chung của dự án đã đạt khoảng 72.
Tiến độ tổng thể đoạn trên cao đạt 87.
Riêng gói thầu CP06 tiến độ tổng thể đạt 80%.
đoạn trên cao đạt tám mươi bảy tám mươi năm
90,38%.
Trong đó thì các phân nhóm thông tin, tín hiệu cung cấp điện.
Cho các ga trên cao đã hoàn thành 100% công tác lắp đặt thiết bị.
Việc chạy thử lần này thì nhằm đảm bảo sự kết nối.
Giữa các hệ thống thành phần cũng như đảm bảo.
Các chức năng của toàn bộ hệ thống sẽ được thực hiện.
Một cách an toàn, ổn định khi dự án được đưa vào khai thác.
Tác động của dịch Covid-19 nặng nề nhất.
Không thể không kể đến ngành vận tải hành khách.
Khi nhiều tỉnh thành đã liên tục áp dụng các yêu cầu.
Hạn chế đi lại, nhiều vùng hoạt động bị cấm.
Dẫn đến số lượng hành khách sụt giảm.
Số phương tiện theo đó cũng phải bán bớt.
Để giảm khấu hao. Hàng loạt hãng xe khách.
Chạy tuyến cố định bất động nhiều tháng trời.
Theo Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam.
Xe khách chở khách tuyến cố định.
Chỉ đạt khoảng 30% so với trước dịch.
Số xe nằm chờ tại bãi không hoạt động là trên 50%.
Xe buýt, sản lượng và doanh thu.
Ước đạt 40 50% so với trước dịch.
Trong khi xe du lịch.
Đạt khoảng 10 mười năm so với trước dịch.
Hầu hết số xe phục vụ du lịch.
Phải nằm chờ tại bãi không hoạt động.
Còn xe vận chuyển hành khách hợp đồng chỉ đạt 20 đến 30%. Khách khứa là hầu như không có. Một chuyến xe em 16, 17 chỗ nhưng mà về chỉ được 5 đến 6 người khách thôi. Đấy, công.
Ty là hiện tại là bán.
Xe to giường nằm đi để mua xe con để chạy thôi. Anh em nhà xe cũng tự nghỉ thôi, bởi vì là hoạt động cũng không đủ tiền dầu, đi lỗ, đi xuống cái nơi vài ba người về cũng vài ba người thì nói chung là lỗ rất là nhiều.
Cũng không để đủ để mà hoạt động mãi được.
Hiện tại là doanh nghiệp là vận tải là rất khó khăn trong thời kỳ dịch bệnh. 2 năm nay là hầu như kinh doanh là doanh thu là giảm là 90%. Trước những khó khăn chồng chất trong suốt thời gian dài.
Của các doanh nghiệp vận tải trên cả nước.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản.
Kiến nghị với Bộ Tài chính.
Đề xuất nhiều phương án hỗ trợ các doanh nghiệp.
Như giảm 30% mức thu phí sử dụng đường bộ.
Đối với xe kinh doanh vận tải.
Về các cái gói hỗ trợ cho doanh nghiệp, như kể cả là đưa cái lãi suất, đưa cái thuế VAT về 0 đồng trong 6 tháng, giảm cái phí.
Thực tế với việc triển khai thành công kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Khi Đà Nẵng đang là tâm dịch Covid-19.
Các điểm thi đã có kinh nghiệm để tổ chức thi trong bối cảnh dịch bệnh.
Thực tế thì bây giờ chúng tôi đã có nhiều kinh nghiệm hơn.
Trong việc tổ chức kỳ thi cho các em trong đợt dịch.
Thứ nhất là chúng tôi có những biện pháp dự phòng.
Ví dụ như là về chuẩn bị cái nguồn giáo viên đi coi thi dự phòng, rồi chúng tôi có.
Việc điều tra về cái thông tin về học sinh mà thuộc diện F này, thuộc diện phong tỏa.
Trước cái kỳ thi để giúp cho sở làm cái công tác là triển khai công tác kỳ thi này một cách thành công.
Về phía nhà trường thì cũng là hướng dẫn là các em là trước khi thi là phải chuẩn bị khẩu trang.
Đó là những cái gì mà theo khuyến cáo của Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì nhà trường đã triển khai cho em đầy đủ để trang bị một tinh thần là không hoang mang.
Mà cũng không phải là chủ quan trong vấn đề này.
Đà Nẵng có tổng cộng 31 điểm thi.
Với 550 phòng thi.
Trong đó có điểm thi trường Trung học phổ thông Võ Chí Công, quận Ngũ Hành Sơn.
Sẽ dành cho các thí sinh thuộc diện F do liên quan đến dịch Covid-19.
Điểm thi này sẽ thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng dịch.
Đảm bảo an toàn cho thí sinh và những người tham gia tổ chức thi.
Các cán bộ tại điểm thi này sẽ được trang bị trang phục bảo hộ.
Được tập huấn kỹ các biện pháp phòng chống dịch trước khi thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi tuân thủ cái sự chỉ đạo.
Của lãnh đạo thành phố.
Sự phối hợp của Sở Y tế.
Và các ban ngành có liên quan.
Để chúng ta chuẩn bị những điều kiện tốt nhất.
Cho cái kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra.
Về phía ngành.
Thì chúng tôi cũng đã có những cái định hướng.
Có những cái tập huấn.
Có những công tác chuẩn bị.
Để mà khi dịch xảy ra.
Thì những lực lượng làm thi.
Lực lượng hỗ trợ.
Cũng đã có những cái kịch bản.
để chúng ta
Để chúng ta.
Thích ứng được.
Trong 2 ngày 4 và 5 tháng 7.

Và thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Sẽ được tiến hành xét nghiệm Covid 19.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Đã lên kế hoạch thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Lây nhiễm chung.
Xử lý tình huống khi có thí sinh.
Hoặc người làm công tác thi.
Có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Tất cả sẵn sàng cho một kỳ thi.
Diễn ra.
Tuyệt đối an toàn.
Dịch Covid 19 diễn biến phức tạp.
Thế nhưng với tinh thần tương thân tương ái.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Những ngày vừa qua đã có rất nhiều hành động đẹp.
Được lan tỏa để chia sẻ với người dân khó khăn.
Trong các vùng dịch.
Vâng, mới đây thì chương trình Chuyến xe yêu thương.
San sẻ yêu thương.
Chung tay vượt qua đại dịch covid mười chín.
Do tỉnh đoàn Phú Yên.
Phối hợp với Trung tâm Công tác Xã hội Thanh thiếu niên.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Câu lạc bộ công tác xã hội chuyến xe yêu thương khởi hành.
Đã mang hàng trăm suất quà.
Chuyển đến người dân tại các khu phong tỏa.
và cán bộ chiến sĩ tuyến đầu chống dịch covid mười chín
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chương trình đã trao tặng 250.
hai trăm năm mươi xuất quà nhu yếu phẩm
Cho bà con trong khu vực phong tỏa.
Do dịch covid mười chín.
Tại xã Bình Kiến và phường 2 thành phố Tuy Hòa.
Và thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa.
Trao tặng 3 tấn quà cho người dân.
Có hoàn cảnh khó khăn trong các khu vực cách ly.
Phong tỏa trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Đồng thời trao tặng 100 phần quà.
Nhu yếu phẩm cho cán bộ chiến sĩ tuyến đầu chống dịch.
Cái này cũng là góp một phần.
Động viên an ủi cho.
Các đồng chí làm nhiệm vụ.
Cũng như là an ủi cái bà con.
Trong vùng dịch nữa mà.
Bình tĩnh và tự tin.
Vượt qua cái trận dịch này.
Sự hỗ trợ của các.
mạnh thường quân
Thì giúp cho cái đội ngũ như chúng tôi, đội ngũ.
Đúng các chốt.
Cảm thấy được cái.
Sự quan tâm.
Của các mạnh thường quân một phần nào.
Giúp chúng tôi có động lực hơn nữa.
Chính quyền và nhân dân.
Thực hiện chiến thắng cái đợt Covid lần này.
Ngoài những phần quà trên.
Chương trình còn triển khai.
Bữa cơm yêu thương mùa Covid.
Cung cấp 3 suất cơm cho bà con.
Trong khu vực phong tỏa và lực lượng chống dịch.
Tổng giá trị chương trình hơn.
hơn hai trăm linh triệu đồng
Do các nhà hảo tâm hỗ trợ nguồn lực.
Thông qua chương trình.
Chuyến xe yêu thương, san sẻ yêu thương.
Chung tay vượt qua đại dịch covid mười chín.
Nhằm kịp thời hỗ trợ bà con nhân dân.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Trong khu vực cách ly phong tỏa.
Và lực lượng làm nhiệm vụ.
Trên tuyến đầu chống dịch.
Tiếp thêm nghị lực để vững vàng vượt qua đại dịch.
San sẻ yêu thương.
Và chung tay vượt qua đại dịch.
Đây là một cái chuỗi hành động.
Của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Để mà mọi người thì ai cũng được.
Sẻ chia những cái tình cảm.
Những cái món quà nhỏ.
Để cho mọi người an lòng.
An tâm trong cái đợt dịch.
Và cái thứ hai nữa thì.
Cùng với đoàn thanh niên của tỉnh.
Thì đây cũng là trách nhiệm.
Đó là trách nhiệm.
Trong cái công tác an sinh xã hội.
Của trung tâm công tác xã hội của chúng tôi.
Trong những ngày qua.
Bên cạnh các lực lượng chuyên môn của tỉnh.
Và các địa phương.
Lực lượng đoàn viên thanh niên của tỉnh.
Đã tích cực phối hợp.
Tham gia các nhiệm vụ phòng chống dịch.
Và nhiều phần việc ý nghĩa.
Giúp đỡ bà con nhân dân.
Các khu vực phong tỏa cách ly do dịch bệnh.
Trước cái tình hình diễn biến.
Rất là phức tạp của đại dịch Covid 19.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn.
Cũng đã có sự chủ động.
Chỉ đạo các cấp bộ đoàn.
Trong toàn tỉnh.
Cử lực lượng đoàn viên thanh niên.
Tình nguyện tham gia đăng ký vào cái tuyến đầu chống dịch.
Tham gia vào các cái việc mà.
Tiếp nhu yếu phẩm cho bà con nhân dân.
Ở những vùng cách ly.
Và chúng tôi cũng mong muốn rằng.
Các cái nhà hảo tâm.
Các tổ chức cá nhân.
Cũng thông qua đoàn thanh niên thì.
Có những cái chia sẻ về cái.
Vật chất và tinh thần.
Cùng với các lực lượng.
Tham gia tuyến đầu chống dịch.
Và những gia đình khó khăn.
Bị ảnh hưởng trong cái đại dịch Covid này.
Tiếp tục diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Nhiều khu vực tiếp tục được phong tỏa.
Khoanh vùng dập dịch.
Nhiều lực lượng phải trực cả ngày đêm.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Và nhiều hộ dân bên trong những khu vực phong tỏa.
Sẽ rất khó khăn trong những ngày tới.
Tuy nhiên, chính sự chung sức đồng lòng.
San sẻ yêu thương như những chuyến xe yêu thương.
Hướng về vùng tâm dịch này.
Đã góp phần xua tan nóng bức.
Cũng như không khí căng thẳng trong dịch bệnh.
Tiếp thêm nguồn năng lượng, sức mạnh cho tuyến đầu.
Vượt qua mọi khó khăn chống dịch hiện nay.
Những hình ảnh ý nghĩa vừa rồi.
Đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.